Tại Quảng Ngãi, hiện nay các trường học trên địa bàn tỉnh đã cơ bản sửa chữa xong cơ sở vật chất và đầu tư trang thiết bị.
Tuy nhiên, ngành giáo dục của địa phương này lại đang gặp khó khăn do thiếu hụt giáo viên, nhất là ở cấp mầm non và tiểu học.
Những ngày qua, các thầy cô giáo trường tiểu học Hành Dũng hoàn tất các công việc cuối cùng chuẩn bị cho năm học mới.
Tất cả hồ sơ giáo viên, học sinh và bố trí lớp được giả soát lần cuối.
Dù cận kề ngày khai giảng nhưng trường vẫn chưa thể sắp xếp được giáo viên đầy đủ.
Năm học này, cả trường có 19 lớp với 395 học sinh nhưng chỉ có 15 giáo viên đứng lớp, thiếu 5 giáo viên so với quy định.
Hiện nhà trường vẫn chưa biết sẽ bố trí giáo viên như thế nào để bảo đảm việc học cho học sinh trong năm học mới. Báo từ đầu hè và đến bây giờ thì phòng giáo dục và Ủy ban nhân dân huyện Như Hành đã chuẩn bị cung cấp số giáo viên về cho nhà trường. Nhưng nếu trường hợp mà về.
Chưa kịp thì cái giải pháp đầu của nhà trường là nhà trường đã đưa tất cả các giáo viên bộ môn, ví dụ như giáo viên tin học, giáo viên ngoại ngữ, rồi giáo viên nhạc, giáo viên họa tạm thời đứng giữ lớp để chờ giáo viên về ổn định tình hình giảng dạy của trường lớp.
Theo thống kê sơ bộ của Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Ngãi, trước thềm năm học mới còn thiếu hơn 1.000 giáo viên, trong đó nhiều nhất là bậc mầm non và tiểu học.
Tình trạng thiếu giáo viên không chỉ xảy ra tại các huyện miền núi mà ngay tại các huyện đồng bằng cũng phải đối mặt với thực tế này.
Nhiều nhất là các huyện Nghĩa Hành, Trà Bồng, Bình Sơn, Ba Tơ.
Nguyên nhân thiếu hụt giáo viên là do ngành giáo dục thực hiện chính sách tinh giản biên chế, không tuyển dụng giáo viên từ năm 2015 đến nay.
Trong khi đó, số lượng giáo viên nghỉ hưu đúng tuổi và nghỉ theo chế độ Nghị định 108 của Chính phủ tăng cao đã dẫn đến tình trạng trên. Dục đào tạo Nghĩa Hành tham mưu với dân huyện.
Hợp đồng các giáo viên để mà đảm bảo số lượng tối thiểu cho giáo viên trong năm học mới.
Cụ thể là ở bậc mầm non thiếu giáo viên là 35 cô, thiếu giáo viên phụ trách bảo mẫu là 27 cô.
Và bậc tiểu học là thiếu 60 giáo viên và trung học cơ sở là 25 giáo viên.
Cho đến hôm nay thì Ủy ban nhân dân huyện đã có thành lập hội đồng.
Để giải quyết vấn đề này, trước mắt các huyện.
Thành phố xin Sở Giáo dục và Đào tạo ký hợp đồng có thời hạn đối với giáo viên để bảo đảm việc giảng dạy cho năm học mới.
Đối với các trường hợp không thể tuyển dụng, các trường bố trí tạm giáo viên kiêm nhiệm đứng lớp tạm thời.
Vấn đề mà thiếu giáo viên hiện nay thì nó rất là ảnh hưởng đến vấn đề việc dạy và học ở trường.
Thứ nhất là ban giám hiệu nhà trường cũng chịu một áp lực rất là lớn đối với phụ huynh.
Về phía phụ huynh mà nếu họ xin mà con họ học không được, nhân dân ở địa phương mà xin con họ học không được.
Thì họ cũng sẽ buồn và mình lương tâm mình cũng thấy khó chịu.
Mà nếu mình nhận học sinh đông quá thì nó áp lực là phía nhà trường.
Đối với giáo viên cũng trong việc chăm sóc, nuôi dưỡng và giáo dục trẻ nó cũng vất vả.
Để tình trạng thiếu giáo viên diễn ra ngay đầu năm học mới.
Rõ ràng cần phải xem lại công tác tổ chức của ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi.
Con số thiếu hụt 1.000 giáo viên không hề nhỏ.
Điều đó cũng cho thấy những bất cập trong công tác chuẩn bị nhân sự của ngành giáo dục tỉnh Quảng Ngãi.